Chiều 11 tháng 9, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ và ông Tôn Đại Vĩ, Phó Bí thư khu ủy khu tự trị dân tộc Choang Quảng Tây.
Cùng các đại biểu cấp cao của Việt Nam đã đến tham quan và khai trương gian hàng quốc gia Việt Nam.
Tham dự hội chợ Trung Quốc ASEAN K-Expo tại thành phố Nam Ninh, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Phó Thủ tướng Chính phủ đi tham quan và khai trương gian hàng quốc gia Việt Nam là một trong những hoạt động chính.
Theo thông lệ của hội chợ KEPO, gian hàng quốc gia với chủ đề Thành phố đẹp của Việt Nam.
Tại hội chợ lần này được xây dựng công phu trên diện tích 180 m2 nhằm quảng bá những nét đặc trưng.
Và tiềm năng phát triển kinh tế, văn hóa, du lịch của tỉnh Bến Tre nói riêng và của Việt Nam nói chung.
Đây cũng là lần đầu tiên mà Bến Tre được chính phủ cho phép tham dự diễn đàn hợp tác các thị trưởng, tỉnh trưởng ASEAN Trung Quốc.
Và cũng là lần đầu tiên mà Bến Tre được phép tham dự triển lãm tại những cái hội chợ của Nam Ninh trong sự kiện kỷ niệm 15 năm.
Ngày thành lập hội chợ ASEAN Trung Quốc. Tham gia với lần này, chúng tôi kỳ vọng mấy chuyện.
Thứ nhất là tiếp tục để khẳng định với các đối tác mà đã làm ăn với Bến Tre tất cả những sản phẩm như là kẹo dừa, thạch dừa, bột sữa dừa, dầu dừa mà đã.
Được chế biến xuất khẩu rất là mạnh mẽ ở thị trường Quảng Tây và đặc biệt là thủ phủ Nam Ninh này.
Sản phẩm trưng bày tại đây chủ yếu là nông sản và thực phẩm chế biến, đồ gỗ và thủ công mỹ nghệ, hàng tiêu dùng, đầu tư, du lịch và dịch vụ thương mại.
Trong số này có nhiều doanh nghiệp có sản phẩm đạt thương hiệu quốc gia và cùng mong muốn tăng kim ngạch xuất khẩu.
Tôi đã tham dự cái hội chợ ASEAN này là lần thứ tư.
Là quan tâm đến cái hội chợ này, đây là một cái dịp để cho cái doanh nghiệp tôi được phát triển, để mà quảng bá được cái sản phẩm với cái thương hiệu.
Nhằm để tiếp cận các nước khối ASEAN, không chỉ riêng gì Trung Quốc mà mình còn phải nhiều nước ASEAN để mà quảng bá cái thương hiệu với cái đặc sản của mình.
TH True Milk luôn luôn tham gia tất cả các hội chợ K-Expo tại Trung Quốc.
Thì cứ 2 năm một lần đều tham gia cả, cũng tương đối khá là nhiều lần.
Qua cái lần tham gia lần này thì cũng.
Hy vọng rằng cũng sẽ tìm được rất nhiều đối tác để có thể mà hợp tác để thúc đẩy đầu tư và kinh doanh.
Sau khi kết thúc lễ khai trương gian hàng quốc gia chủ đề Thành phố đẹp, Phó Thủ tướng Chính phủ và đoàn đại biểu cấp cao nước ta đã tới khu gian hàng thương mại để chủ trì lễ khai trương khu gian hàng thương mại Việt Nam tại nhà triển lãm số 11.